Tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 10 năm 2016 đối với đối tượng Cà Văn Thân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La. Và đối tượng
Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2015 của Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.